Rõ ràng những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống nếu như không được hóa giải sớm thì sẽ rất dễ trở nên chuyện bé xé ra to.
Trên thực tế, hầu hết những vụ án mạng gây gổ đều có nguyên nhân xuất phát từ những lý do như vậy.
Tại Bình Định, vụ đánh nhau băng nhóm mới đây đã khiến một thanh niên thiệt mạng là một ví dụ tương tự.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Giờ ngày 9 tháng 2, người dân quanh khu vực này phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, trú xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ.
Nằm bất động với một vết thương sâu trên cổ nên đã đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các dấu vết cùng một số vật chứng có liên quan đến vụ hỗn chiến.
Đồng thời khai thác thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra vụ án.
Lực lượng cảnh sự đã phối hợp với công an các địa phương tiến hành rà soát và xác định đó là một án mạng, vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Sau khi xác định được địa điểm xảy ra thì có thể nói rằng là địa điểm xảy ra là nơi công cộng.
Và đặc biệt là đoạn đường là đêm khuya ít người qua lại và khu vực là dân cư sinh sống thưa thớt.
Cho nên là hầu như là để có thông tin về vụ việc trên thì không có manh mối gì.
Với quyết tâm cao thì trong khoảng thời gian là 3 tiếng đồng hồ thì lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp các đội nghiệp vụ.
Công huyện và công an các xã thị trấn tiến hành khoanh vùng và rà soát được lên hai nhóm đối tượng.
Cụ thể là một nhóm là đối tượng ở xã Mỹ Quang do 9 đối tượng.
Còn một nhóm là đối tượng ở xã Mỹ Chánh, thì tổng cộng là 13 đối tượng.
Sau đó thì đã tiến hành điều tập và đấu tranh làm rõ.
Chín đối tượng bị bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xuất phát từ mâu thuẫn giữa Đoàn Hoàng Thương và Lưu Quốc Huy.
Hai thanh niên này đã rủ thêm 20 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí đến giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hỗn chiến, một đối tượng trong nhóm của Thương đã dùng dao chém trúng vào vùng cổ của Đỗ Anh Quân.
Làm Quân gục ngã tại chỗ.
Vừa mới tới là bị bên đó ùa sáng có chai thủy tinh với lại ùa vô chặt lưỡi em.
Rồi em bị rớt lại.
Mấy người xong rồi em mới từ sau.